Tại Bộ Y tế, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra SARS-CoV-2 đã họp trực tuyến với lãnh đạo Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ubnd tp Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai và các chuyên gia để triển khai công tác phòng chống dịch.
Tại cuộc họp, các đại biểu đã nhận định trong công tác phòng chống dịch vừa qua.
Về cơ bản, mũi từ bên ngoài chúng ta đã kiểm soát được, nhưng lo nhất bây giờ là nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện còn hai ổ dịch rất nguy hiểm là quán bar Buddha, thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là ổ dịch mới ở bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, Bệnh viện Bạch Mai được đánh giá là một ổ dịch lớn nguy hiểm ở nước ta.
Bộ Y tế đã thành lập một tổ công tác đặc biệt, một tổ điều tra dịch tễ tại Bệnh viện Bạch Mai.
Hiện nay tất cả y bác sĩ, nhân viên, bệnh nhân đã được cách ly và xét nghiệm.
Tuy nhiên, Bệnh viện Bạch Mai là cơ sở y tế lớn, mỗi ngày có từ 10.000 đến 15.000 người qua lại.
Không loại trừ nguy cơ lây nhiễm không chỉ từ bệnh nhân, cán bộ y tế mà còn cả từ người đến thăm, người đến khám bệnh.
Vì vậy, nguy cơ lây nhiễm ở Bệnh viện Bạch Mai cũng như các bệnh viện khác là rất lớn.
Sau khi phát hiện nhiều trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 có liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Ngay trong tối nay, 28 tháng 3, Binh chủng Hóa học Bộ Quốc phòng, Trung tâm ứng cứu sự cố hóa chất độc.
Phóng xạ hạt nhân miền Bắc đã triển khai lực lượng và phương tiện tiến hành phun hóa chất tẩy độc khử trùng các khu khám và điều trị của bệnh viện.